Tin bão khẩn cấp cơn bão số 3.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 16 h ngày hôm nay mùng 1 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 330 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 12.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km. Đến 16 giờ ngày 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 108 độ Kinh Đông, ngay bờ biển Quảng Ninh, Hải Phòng. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía Bắc vĩ tuyến 19 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 113,5 độ Kinh Đông.
Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10 km.
Khoảng chiều đến tối ngày mai đi vào đất liền các tỉnh Quảng Ninh đến Thái Bình với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp 11, sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng từ sáng mai có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Các tỉnh ven biển từ Thái Bình đến Thanh Hóa từ trưa mai ngày 2 tháng 8 có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, cấp 10.
Dự báo mưa lớn từ đêm nay tới ngày 4 tháng 8 ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm một đợt.
Riêng khu vực Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa 200 đến 400 mm một đợt.
Khu vực Hà Nội có mưa từ chiều và đêm mai ngày 2 tháng 8, có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Nơi trên 250 mm.
Từ chiều tối mai có gió mạnh dần lên cấp 5, giật cấp 6, cấp 7.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.